Kính thưa quý vị, hoàn toàn không có vụ việc nữ sinh trường đại học Public bị xâm hại.
Và nhảy lầu tự tử khi đang theo khóa học quân sự tại Trung tâm Giáo dục Quốc phòng và An ninh.
Trường quân sự quân khu 7, quận 12, tp hcm.
Và đây là khẳng định của ban giám hiệu trường Đại học Public.
Cũng như lãnh đạo trường quân sự quân khu 7 trong buổi họp báo diễn ra vào chiều nay ngày 12 tháng 1.
Tại buổi họp báo, nữ sinh viên đã quay clip và gửi cho hai người bạn của mình cũng có mặt.
Để thông tin vụ việc.
Khoảng thời gian từ 10:30 em có nghe tiếng la hét từ khu đối diện của lớp.
23. Thì lúc này về do tính tò mò của em nên là em đã lấy máy quay lên và quay lại sự việc diễn ra lúc đó.
Sự việc diễn ra lúc đó thì em quay được lúc bạn chạy ra ngoài và la.
vì tính tò mò nên là trong cái đoạn video em có hỏi với bạn khác chung với em là
tính tò mò nên em chỉ hỏi bạn chứ không xét thực thông tin chính xác nên là em chưa có

Tại buổi họp báo, Đại tá Nguyễn Tiền Sơn, chủ nhiệm chính trị trường quân khu 7 cũng cho biết.
Vụ việc nữ sinh viên la hét là do bị kích động tâm lý.
Khi bị một số bạn sinh viên cùng phòng nghi em này lấy trộm tiền của một bạn trong phòng bên.
Nên xô cửa đi ra ngoài và hét lên.
các bộ quản lý đã kịp hỏi em là sao
Có mặt để giải quyết vụ việc và ổn định tâm lý của nữ sinh viên.
Sau đó liên lạc với phụ huynh tới đưa nữ sinh này về nhà an toàn.
Sự việc chỉ có như vậy.
Nhưng đoạn clip phát tán trên mạng xã hội đã thêu dệt với những diễn biến nữ sinh này.
Bị xâm hại tình dục và nhảy lầu tự tử.
Tất cả những thông tin trên mạng nói về hiếp dâm, về tự tử, về cái người.
Bị chấn động gì đó là hoàn toàn sai sự thật, là bịa đặt, là một cái thông tin xấu độc.
Của lực lượng phản động.
Trong đó cái trang Facebook của người buôn gió.
cái cuốn gió một nghìn chín trăm bảy mươi hai đó chính là một trong những thủ phạm đầu tiên
Mà chúng tôi đã phải phối hợp với các lực lượng để thấy được rằng đây chính là mấu chốt.
Của cái người mà phát tán của cái Facebook để phát tán thông tin xấu độc trên mạng xã hội như hiện nay.
Từ những cái hình ảnh cảnh quan của nhà trường nhưng đã cắt ghép lên đó rất nhiều.
Những hình ảnh cũ từ ở đâu không có, từ ở đâu về những cái tai nạn.
Những cái vụ việc ở đâu để ghép vào cái clip đó.
Và với cái bình luận là tại trường quân sự quân khu.
Thế thì chúng tôi đã.
Sang công an Thành phố Hồ Chí Minh để hỗ trợ là cùng.
Mạng xã hội lan truyền ít nhất hai đoạn clip và dẫn dắt nội dung vụ việc nữ sinh viên.
Bị xâm hại tình dục và nhảy lầu tự tử khi đang học quân sự tại trường quân khu 7 Bộ Quốc phòng.
Lãnh đạo hai đơn vị là trường Hoplit và Trung tâm Giáo dục Quốc phòng và An ninh cho biết.
Để có tình trạng cắt ghép nhằm cố ý để sự việc đi sai bản chất.
Chứ hoàn toàn không có nạn nhân nào tử vong do bị xâm hại.
Đồng thời vụ việc đã được phòng an ninh mạng công an tp hcm vào cuộc.